Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 13 nghi can.
Để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đây là những đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ tại sòng bạc quy mô lớn.
Nằm trong khu vực rừng tràm giáp danh giữa thành phố Biên Hòa và huyện Trảng Bom.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an thành phố Biên Hòa.
Bắt quả tang 17 đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tại khu vực rừng tràm ở khu phố 9 phường Tân Hòa.
Cơ quan công an xác định sòng bạc quy mô lớn này do ba đối tượng.
Gồm Nguyễn Thành Phong, Nguyễn Tuấn Khang và Nguyễn Phi Hùng đứng ra tổ chức và thu tiền.
Trung bình một ván sóc đĩa, các đối tượng đánh với số tiền từ 8 đến 15 triệu đồng.
Qua sàng lọc, cơ quan điều tra đã tạm giữ hình sự 13 đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Đây là tụ điểm đánh bạc gây mất an ninh trật tự, khu vực giáp danh giữa thành phố Biên Hòa.
Với huyện Tràng Bom trong thời gian qua.